Chính phủ Colombia và Pháp ký kết thỏa thuận hòa bình lịch sử.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, sáng sớm nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trực tiếp đi kiểm tra tình hình thực hiện vệ sinh an toàn thực phẩm tại chợ Long Biên.
Và hợp tác xã sản xuất rau tại xã Văn Đức, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Sau khi kiểm tra, Thủ tướng đã làm việc với lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Về kết quả thực hiện chỉ thị số 13 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường trách nhiệm quản lý nhà nước về an toàn thực phẩm.
Kết quả công tác an toàn thực phẩm 9 tháng đầu năm 2015.
Trong 9 tháng đầu năm 2016, các hoạt động an toàn thực phẩm đã được Hà Nội triển khai theo chuyên đề trọng tâm.
Tăng cường quản lý dịch vụ ăn uống, thức ăn đường phố đã được phối hợp chặt chẽ với các cơ quan quản lý về an toàn thực phẩm.
Duy trì phối hợp cam kết với các tỉnh lân cận về kiểm soát nguồn nguyên liệu thực phẩm về Hà Nội.
Truy xuất nguồn gốc thực phẩm, kết nối tiêu thụ sản phẩm.
Công tác thanh kiểm tra chuyên ngành, liên ngành được tăng cường, thực hiện tốt các chương trình, dự án, đề án, mô hình điểm.
Việc quản lý các chợ đầu mối được tăng cường, công tác truyền thông về an toàn thực phẩm được đẩy mạnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng biểu dương Hà Nội đã làm tốt công tác đảm bảo an toàn thực phẩm trong thời gian qua của Hà Nội.
Thủ tướng đánh giá cao sự phối hợp của các cấp ngành thanh tra, kiểm tra, đánh giá và làm đồng bộ trong kiểm soát an toàn thực phẩm, tạo được niềm tin cho nhân dân.
Thủ tướng cũng nêu rõ những tồn tại hạn chế, nhìn tổng thể thì vẫn chỉ là bước đầu chứ người dân chưa thực sự yên tâm trong tiêu dùng thực phẩm.
Công tác giết mổ vẫn gây mất vệ sinh và ô nhiễm môi trường xung quanh.

thủ tướng đánh giá cao sự phối hợp của các cấp ngành thanh tra kiểm soát an toàn thực phẩm

thủ tướng đánh giá cao sự phối hợp của các cấp ngành thanh tra kiểm soát an toàn thực phẩm
Thủ tướng đề nghị phải kiểm soát tốt thực phẩm trong các siêu thị, thực phẩm từ các làng nghề.
Thủ tướng đồng ý cho Hà Nội nhân rộng thanh tra chuyên ngành tại các quận, huyện, xã, phường.
Đồng ý cho Hà Nội thành lập đội phản ứng nhanh để tiếp cận thông tin, phát hiện và xử lý kịp thời về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tại thủ đô Viêng Chăn của Lào, sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu và Chủ tịch Quốc hội Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã đồng chủ trì hội thảo giữa Quốc hội hai nước về kinh nghiệm quản lý.
Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu cho rằng hội thảo là dịp đại biểu Lào và Việt Nam cùng trao đổi, học hỏi kinh nghiệm lẫn nhau.
Trong việc quản lý về nợ công của hai nước, cùng phân tích tình hình, các nhân tố trong, bên ngoài.
Đề xuất các giải pháp một cách đồng bộ và đầy đủ, từ đó có những kiến nghị về tài chính, ngoại tệ.
Bảo đảm cho việc phát triển kinh tế xã hội mỗi nước cũng như mở rộng quan hệ quốc tế.
phát biểu tại hội thảo chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân đã đồng chủ trì hội
Tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, Quốc hội Việt Nam hoan nghênh và đánh giá cao sáng kiến.
Của Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tổ chức hội thảo để bàn về thực trạng và tìm ra nguyên nhân.
Giải pháp quản lý nợ công hiệu quả nhất, góp phần phát triển kinh tế xã hội, an toàn tài chính và ổn định kinh tế vĩ mô.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ hy vọng các đại biểu Lào sẽ chia sẻ những kinh nghiệm quý báu về tình hình.
Và công tác quản lý nợ công của Lào. Hội thảo thể hiện vai trò trách nhiệm của Quốc hội hai nước.
Đối với những vấn đề hệ trọng của đất nước trong quản lý kinh tế và là biểu hiện sinh động của quan hệ hợp tác.
Ngày càng bền chặt, hiệu quả giữa Quốc hội và Chính phủ hai nước Việt Nam và Lào.
Sau khi kết thúc chuyến thăm hữu nghị chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, 14 giờ chiều nay.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn đại biểu cấp cao của Quốc hội đã lên đường thăm hữu nghị chính thức.
Vương quốc Campuchia.
Chuyến thăm nhằm tiếp tục củng cố và tăng cường quan hệ láng giềng hữu nghị và hợp tác toàn diện giữa Việt Nam.
Và Campuchia, củng cố và phát triển mối quan hệ hữu nghị hợp tác toàn diện giữa nhân dân hai nước.
Đồng thời chia sẻ những thông tin để thúc đẩy hợp tác giữa hai nước trên các lĩnh vực cụ thể về kinh tế.
Thương mại, đầu tư, giáo dục đào tạo.
Cũng trong sáng nay, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã có buổi làm việc với Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh về khảo sát xác định chỉ số hài lòng của người dân và tổ chức.
Đối với sự phục vụ của cơ quan hành chính nhà nước năm 2015.
Từ đầu năm 2016 đến nay, các sở ngành quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai đồng bộ mô hình một cửa.
Một cửa liên thông. Các đơn vị đều có phương tiện để người dân đánh giá cán bộ và góp ý cho lãnh đạo.
Khi đi làm thủ tục hành chính.
Đo sự hài lòng của người dân được thực hiện bằng các biện pháp như điều tra xã hội học.
Sử dụng máy bấm nút ở những nơi làm thủ tục hành chính công, lấy chỉ số hài lòng của người dân qua mạng.
Trên các trang điện tử của thành phố và quận huyện.
Riêng đường dây nóng của Sở Nội vụ Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận hơn 10.000 người dân gọi đến.
Trong đó 80% là phản ánh về thủ tục hành chính.
Trong 8 tháng qua, Viện Nghiên cứu và Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh đã thu thập số liệu để khảo sát thống kê.
Từ 24 quận huyện.
Và 5 sở đối với hơn 130.000 hồ sơ, trong đó có 49.000 hồ sơ cung cấp số điện thoại liên lạc.
Qua khảo sát, tỷ lệ người dân hài lòng đạt 94%, tỷ lệ không hài lòng là gần 6%.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao những kết quả mà Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đạt được trong giải quyết thủ tục hành chính cho người dân.
Việc giải quyết đến 99% trong tổng số hơn 6 triệu 700 ngàn hồ sơ các loại từ đầu năm đến nay.
Là sự nỗ lực lớn của đội ngũ cán bộ.
Công chức của thành phố. Tuy nhiên, vẫn còn một số người dân chưa hài lòng khi đi làm thủ tục hành chính.
Để nâng cao tinh thần phục vụ người dân, trong thời gian tới, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho rằng.
Ubnd tp Hcm cần nâng cao vai trò giám sát, tham gia, đóng góp của người dân trong cải cách thủ tục hành chính.
Thành phố cũng cần tìm hiểu nguyên nhân nào ở loại hình dịch vụ thủ tục nào.
Khiến người dân không hài lòng để rút kinh nghiệm và tìm giải pháp khắc phục.
Còn tại tỉnh Quảng Ninh.
Đã khai mạc trao đổi lý luận lần thứ 6 giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Cộng sản Nhật Bản với chủ đề.
Sự chuyển biến của tình hình thế giới, khu vực và triển vọng của hai đảng và nhân dân hai nước.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương đã đến dự và phát biểu tại phiên khai mạc.
Cùng dự có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đại diện các bộ ban ngành trung ương.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh và đông đảo các nhà khoa học Việt Nam và Nhật Bản.
Phát biểu tại phiên khai mạc, đồng chí Đinh Thế Huynh nhấn mạnh.
Chủ đề và nội dung trao đổi lần này có ý nghĩa hết sức thiết thực về lý luận và thực tiễn đối với hai đảng.
Là cơ hội tốt để hai bên chia sẻ thông tin, trao đổi kinh nghiệm.
Góp phần làm phong phú hơn kho tàng lý luận về xây dựng chủ nghĩa xã hội của mỗi đảng.
Đồng thời giới thiệu khái quát những thành tựu.
To lớn có ý nghĩa lịch sử đã đạt được trong công cuộc đổi mới của Việt Nam.
Đồng chí khẳng định Đảng Cộng sản Việt Nam luôn kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Kiên trì đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển.
Tích cực đóng góp có trách nhiệm vào sự nghiệp chung vì hòa bình.
Độc lập dân tộc, dân chủ và tiến bộ xã hội trên thế giới.
Về vấn đề Biển Đông, đồng chí khẳng định lập trường nhất quán của Việt Nam.
Chủ trương giải quyết những vấn đề bất đồng, tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế, tôn trọng đầy đủ quá trình ngoại giao và pháp lý.
Đồng thời giữ vững môi trường hòa bình ổn định để phát triển đất nước.
Góp phần gìn giữ hòa bình, ổn định ở khu vực và trên thế giới.
Trong báo cáo đề dẫn, đồng chí Ogata Yasuo đã nêu rõ lập trường của Đảng Cộng sản Nhật Bản.
Là cần đề cao trật tự quốc tế hòa bình trên cơ sở hiến chương Liên Hợp Quốc.
Nhấn mạnh bài học quan trọng rút ra từ lịch sử thế giới trong thế kỷ XX.
Đó là đấu tranh chống chủ nghĩa bá quyền, xâm lược, can thiệp, áp bức và gây chiến tranh.
Phấn đấu vì một thế giới hòa bình, không có vũ khí hạt nhân.
Về vấn đề Biển Đông và Biển Hoa Đông, đồng chí Ogata nhấn mạnh tầm quan trọng của việc giải quyết.
Các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế, không sử dụng vũ lực hoặc đe dọa.
Sử dụng vũ lực, không làm căng thẳng tình hình và phức tạp hóa tranh chấp.
Thực hiện đầy đủ tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC.
Và sớm đạt thỏa thuận về Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC.
Khẳng định sự đoàn kết và vai trò trung tâm của ASEAN là yếu tố hết sức quan trọng.
Trong việc xây dựng cấu trúc khu vực và môi trường hòa bình tại khu vực.
Và 28 tháng 9, các đại biểu của Việt Nam và Nhật Bản sẽ tiếp tục trao đổi ý kiến về tình hình của mỗi đảng.
Mỗi nước và các vấn đề quốc tế, khu vực cùng quan tâm.
Tại Yên Bái, đoàn công tác của Bộ Chính trị, Ban Bí thư do đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Yên Bái.
Sau khi công bố quyết định kiểm tra của Bộ Chính trị, Ban Bí thư và phổ biến kế hoạch kiểm tra.
Gợi ý nội dung kiểm tra đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Yên Bái, đồng chí Võ Văn Thưởng nhấn mạnh.
Đợt kiểm tra này với mục đích nhìn nhận, đánh giá những việc đã làm được, chưa làm được.
Trong việc triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và các chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Gắn với việc học tập làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Trên cơ sở đó rút ra những bài học kinh nghiệm và đưa ra các giải pháp để thực hiện trong thời gian tới.
Bên cạnh chương trình hành động của tập thể thì có việc xây dựng chương trình hành động kế hoạch của từng cá nhân.
Trong công tác kiểm tra thực hiện nghị quyết Trung ương 4 ở các cấp.
Cần nhận diện cho đúng những biểu hiện suy thoái về đạo đức trong đội ngũ cán bộ.
Đảng viên ở tất cả các cấp trong thời gian qua và sắp tới.
Báo cáo với đoàn công tác, lãnh đạo tỉnh Yên Bái cho biết.
Ngay sau khi Bộ Chính trị ban hành quyết định về việc thành lập đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2000.
Tỉnh ủy Yên Bái đã tổ chức làm việc với các huyện thị, thành ủy, đảng ủy trực thuộc để rà soát.
Đánh giá kết quả thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, tiếp tục triển khai thực hiện chỉ thị 05.
Theo đó đã tổ chức 3 hội nghị học tập nghị quyết ở cấp tỉnh.
Tổ chức đảng cơ sở đã hoàn thành việc học tập quán triệt nghị quyết với 98% cán bộ, đảng viên tham gia.
Trong đợt này, Tỉnh ủy Yên Bái đề xuất đoàn công tác kiểm tra tại 8 đảng bộ trực thuộc.
Là khối các cơ quan tỉnh, công an tỉnh, thành phố Yên Bái và các huyện Lục Yên, Văn Yên, Mù Cang Chải, Nghĩa Lộ và Trấn Yên.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Cũng đã có buổi làm việc với Quận ủy Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải biểu dương những kết quả.
Mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Đã đạt được trong những năm qua.
Tuy nhiên, đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh hạn chế lớn nhất đối với Hoàn Kiếm.
Vẫn là kết cấu hạ tầng, quy hoạch chưa theo kịp sự phát triển của quận.
Cải cách hành chính còn chưa đáp ứng yêu cầu, còn tình trạng chặt chém du khách.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cho rằng hiện nay thương mại, dịch vụ, du lịch chiếm.
Trên 98% cơ cấu kinh tế của quận là hợp lý.
Vấn đề là quận phải nâng cao chất lượng thương mại, dịch vụ hơn nữa.
Đồng thời mở thêm các dịch vụ mới để phát triển du lịch.
Đồng chí Hoàng Trung Hải đánh giá, vừa qua quận đã thí điểm triển khai không gian đi bộ.
Xung quanh Hồ Hoàn Kiếm và vùng phụ cận cùng với chợ đêm.
Tuy nhiên chất lượng dịch vụ còn yếu, còn tình trạng hàng nhái, hàng giả.
Chính vì thế phải nghiên cứu phát triển thêm các dịch vụ, đồng thời quận nên đầu tư.
Vào các di tích, bảo tồn, khai thác các thiết chế văn hóa lịch sử để du khách đến.
Không chỉ nhớ, muốn quay lại mà còn giới thiệu được cho mọi người.
Tại Phú Thọ, đoàn công tác số 2 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Do đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo.
Làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Thọ và một số cơ quan.
Đơn vị của tỉnh kiểm tra, giám sát việc thanh tra vụ việc, khởi tố, điều tra.
Truy tố xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp.
Được dư luận và xã hội quan tâm.
Tại buổi làm việc, đồng chí Tô Lâm đã nêu rõ mục đích, yêu cầu của chương trình kiểm tra.
Giám sát lần này. Theo đó, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Sẽ tiến hành kiểm tra giám sát các nội dung liên quan đến đầu tư xây dựng cơ bản.
Chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, nghị quyết 30A của Chính phủ.
Về chương trình hỗ trợ giảm nghèo nhanh bền vững, chương trình 135 của chính phủ.
Về phát triển kinh tế xã hội các xã đặc biệt khó khăn, vùng dân tộc thiểu số, miền núi.
Đồng chí Tô Lâm nhấn mạnh, Phú Thọ tuy không phải là địa phương để xảy ra các vụ việc tham nhũng.
Nghiêm trọng, nhưng thông qua công tác kiểm tra giám sát sẽ giúp cấp ủy địa phương nhìn nhận.
Rõ hơn về tình hình, về kết quả công tác lãnh đạo chỉ đạo trong công tác phòng chống tham nhũng.
Đặc biệt là những hạn chế cần rút kinh nghiệm, những khó khăn vướng mắc cần tập trung tháo gỡ giải quyết.
Đoàn công tác sẽ ghi nhận, tiếp thu những kiến nghị đề xuất từ thực tiễn của địa phương để tổng hợp.
Báo cáo đề xuất Ban Chỉ đạo Trung ương chỉ đạo công tác phòng chống tham nhũng ngày càng hiệu quả hơn.
Nhân dịp này, đồng chí Tô Lâm đã trao tặng 1 tỷ đồng từ Quỹ Nghĩa tình đồng đội của Bộ Công an.
Cho quỹ vì người nghèo tỉnh Phú Thọ.
Tiếp nối chương trình, Quảng Ninh đã bắt được nghi phạm giết 4 người tại thành phố.
Cách làm hay ở Trí Tiên, Thanh Ba, Phú Thọ trong xây dựng nông thôn mới.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay Đại tá Thái Hồng Công, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Lực lượng công an đã bắt được nghi phạm Doãn Trung Dũng, sinh năm 1971, trú tại tổ 7, khu 1, phường Trưng Vương.
Thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Là nghi phạm đã gây ra vụ giết bốn.
Bà cháu ở phường Phương Nam, thành phố Uông Bí vào rạng sáng ngày 24 tháng 9 vừa qua.
Dưới sự chỉ đạo của Bộ Công an, hàng trăm cán bộ, chiến sĩ thuộc Phòng Cảnh sát Hình sự PC45 Công an tỉnh Quảng Ninh.
Công an thành phố Uông Bí, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Ninh cùng lực lượng công an các tỉnh, thành phố lân cận.
Đã vào cuộc để truy bắt nghi phạm gây ra vụ thảm án đặc biệt nghiêm trọng này.
Thông tin ban đầu cho biết, vào khoảng 20 h 30 phút ngày 26 tháng 9, nghi phạm Doãn Trung Dũng.
Đã bị lực lượng của Cục Cảnh sát điều tra, Bộ Công an phối hợp cùng Công an thành phố Hải Phòng và Công an tỉnh Quảng Ninh.
Bắt giữ tại một khu vực gần cầu Bính thuộc địa phận huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Trước đó vào khoảng 7 giờ sáng ngày 24 tháng 9, chị Vũ Thị Thanh, sinh năm 1983, nhân viên của cửa hàng kinh doanh.
Xăng dầu Phương Nam đi làm ca về nhà riêng ở tổ 1, khu Hợp Thành, phường Phương Nam, thành phố Uông Bí.
Thì phát hiện trong nhà bốn bà cháu bị chết, có tác động thương tích, nghi có dấu hiệu án mạng.
Các nạn nhân gồm bà Nguyễn Thị Hát, sinh năm 1955, là mẹ đẻ chị Thanh.
Hai con chị Thanh là cháu Phạm Đình Hưng sinh năm 2007 và cháu Phạm Thu Hà sinh năm 2008.
Cháu Vũ Khánh Huyền, sinh năm 2013, là cháu của chị Thanh.
Đến trưa ngày 26 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã đặc biệt số 61 QĐ-PC45 về tội giết.
Người và cướp tài sản đối với đối tượng Doãn Trung Dũng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã di lý đối tượng về Quảng Ninh để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định pháp luật.
Ngay sau khi cơ quan điều tra bắt được hung thủ Doãn Trung Dũng, đối tượng gây ra vụ thảm sát 4 người tại khu Hợp Thành, phường Phương Nam, thành phố Uông Bí.
Các đồng chí lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã trực tiếp tới huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Để động viên khen thưởng ban chuyên án điều tra vụ án.
Bí thư tỉnh Quảng Ninh Nguyễn Văn Đọc đã cảm ơn sự chỉ đạo sát sao của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an và Thượng tướng Lê Quý Vương.
Thứ trưởng Bộ Công an đã trực tiếp chỉ đạo điều tra vụ án. Đồng thời ghi nhận sự vào cuộc tích cực và chủ động phối hợp.
Trong công tác điều tra của lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh và công an thành phố Hải Phòng để sớm bắt được hung thủ.
Ghi nhận chiến công của ban chuyên án, tỉnh Quảng Ninh quyết định thưởng 200 triệu đồng, thành phố Hải Phòng thưởng 100 triệu đồng.
Thành phố Uông Bí thưởng 50 triệu đồng và huyện Thủy Nguyên thưởng 50 triệu đồng cho ban chuyên án.
Và ngay sau khi nhận được thông tin, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi thư khen đến lực lượng công an trong việc phá nhanh chuyên án chấn động này.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương thành tích xuất sắc của các lực lượng chức năng nêu trên.
Chiến công này đã góp phần quan trọng vào công cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Nâng cao hình ảnh của người chiến sĩ công an nhân dân trên mặt trận bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Xây dựng nông thôn mới là một chương trình mục tiêu.
Tầm cỡ quốc gia, nhưng người thực hiện lại chính là những người nông dân một nắng hai sương trên đồng ruộng.
Dù còn nhiều khó khăn trở ngại, nhưng nếu có những bước đi, cách làm sáng tạo ngay từ cơ sở.
Phù hợp với điều kiện cụ thể của từng địa phương và phát huy được trí tuệ của người dân.
Thì mục tiêu lớn sẽ trở thành hiện thực.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại xã Trí Tiên, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ đã cho thấy.
Cái mới, cái hay luôn nảy sinh từ trong khó khăn ở cơ sở.
Xuất phát điểm là một xã miền núi đặc biệt khó khăn của huyện Thanh Ba.
Nhưng sau 5 năm thực hiện chương trình nông thôn mới, bộ mặt của xã Trí Tiên đã có nhiều thay đổi.
Không tạo áp lực về nông thôn mới cho người dân, mà ngược lại, cấp ủy chính quyền xã chú trọng công tác tuyên truyền.
Khuyến khích người dân áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất hàng hóa, tạo sự liên kết dịch vụ sản xuất.
Tìm đầu ra cho sản phẩm từ việc nhân rộng mô hình phát triển kinh tế trang trại.
Kể từ khi xã có chủ trương chuyển đổi mô hình sản xuất nông nghiệp.
Bà Vũ Thị Hào đã mạnh dạn liên kết với một công ty của Thái Lan mở trang trại nuôi lợn giống tập trung quy mô lớn.
Chỉ mới đi vào hoạt động hơn một năm nay, nhưng mô hình chăn nuôi của bà Vũ Thị Hảo đã có tới gần 2.000 con lợn.
Mỗi năm cho ra hai lứa, tương đương với 800 tấn xuất đi các tỉnh như Hải Dương, Hải Phòng, Hòa Bình, Thái Bình.
Cái này là do các cấp từ xã đến huyện giúp đỡ về thủ tục hành chính là tạo điều kiện cho bà con nông dân mình chuyển đổi từ đất trồng rừng.
Chuyển sang đất nông nghiệp và chuyển sang đất mô hình trang trại.
Và tạo điều kiện cho bà con nông dân mình tất cả các thủ tục hành chính, không gây phiền hà cho bà con một cái.
Tạo điều kiện cho hết lòng bà con nông dân để bà con nông dân phát triển một mô hình mới tập trung.
Quy mô lớn và mang tính chất là phát triển quy mô cho cộng đồng.
Với địa hình một xã vùng cao, nhiều thửa ruộng nhỏ lẻ nằm trên các sườn đồi.
Việc dồn điền đổi thửa không hiệu quả nên xã đã đổi hướng, khuyến khích người dân phát triển kinh tế trang trại.
Chuyển dần từ sản xuất nhỏ lẻ sang sản xuất hàng hóa tập trung quy mô lớn, nâng cao năng suất và sức cạnh tranh.
Thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp, đặc biệt là Đại hội Đảng bộ xã Tri Tiên.
Nhiệm kỳ 2015-2020 với cái chương trình xây dựng nông thôn mới.
Bước đầu chúng tôi mới đạt được có 5 tiêu chí, nhưng đến nay thì.
Cơ bản chúng tôi hoàn thành được 19 tiêu chí.
Riêng về những mô hình chăn nuôi thì ở trên địa bàn xã thì chúng tôi mới tạo điều kiện cho gia đình chị Hảo.
Cũng đưa cái mô hình chăn nuôi lợn với quy mô lớn để vào sản xuất.
Xã thì cũng đã tạo điều kiện về đất đai và các thủ tục chuyển đổi mục đích theo đúng quy trình của pháp luật.
Chủ trương chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi của xã.
Được người dân rất ủng hộ, tuy nhiên họ vẫn lo lắng về khả năng thực hiện và sử dụng vốn có hiệu quả.
Ông Hà Việt Hùng thuộc khu 6 xã Trí Tiên có 0,8 hectare đất trồng trọt, trước đây trồng lúa.
Ngô cùng một số cây ngắn ngày nhưng hiệu quả không cao, ông chuyển sang trồng bưởi và táo.
Mặc dù nhận được nhiều sự quan tâm, khích lệ của Đảng ủy cũng như chính quyền địa phương.
Nhưng ông vẫn bày tỏ lo ngại khi bắt đầu quá trình chuyển đổi này.
Cái chuyển đổi này thì tất yếu là từ một cái cũ sang cái mới.
Báo cáo với các anh là có rất nhiều những cái khó khăn.
Thứ nhất, về khoa học kỹ thuật là người nông dân đã kém về tri thức rồi.
Sau đó đến vấn đề về môi trường với địa hình.
Vùng này là không phải vùng bưởi, không phải vùng đất của bưởi.
Nhưng chúng tôi cũng đang cố tìm kiếm các khoa học kỹ thuật để đưa nó vào.
Vào cái vùng quê này để nó phù hợp với cái điều kiện hoàn cảnh của những người nông dân ở cái địa bàn vùng Trung du Phú Thọ này. Đảng và Nhà nước, cơ quan ngân hàng đã giúp đỡ nông dân quá nhiều, nhưng thực ra nếu như làm vốn vay thì rất dễ, nhưng cái vốn ấy thực hiện như thế nào, đấy là một vấn đề cực kỳ quan trọng.
Để giải quyết những băn khoăn lo lắng của người dân.
Ủy ban nhân dân xã đã đưa ra những biện pháp cụ thể.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi nhất giúp bà con yên tâm phát triển kinh tế trang trại.
Chúng tôi cũng định hướng cho bà con chủ yếu là đưa các tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Và địa phương áp dụng vào sản xuất để đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Tạo điều kiện cho bà con nhân dân vay vốn sản xuất bằng các nguồn vốn của nhà nước.
Và liên hệ với các cơ sở dạy nghề để đào tạo, mở các lớp đào tạo, tập huấn cho bà con nông dân.
Từ cái khâu trồng, chăm sóc và bảo vệ cây nông nghiệp và sử dụng phân bón.
Tới đây thì chúng tôi cũng tiếp tục là hướng cho bà con để chuyển đổi cách nghĩ, cách làm.
Để đem lại cái hiệu quả cao trong một.
Đơn vị diện tích đối với sản xuất nông nghiệp.
Có thể thấy sự phát triển của mô hình kinh tế trang trại đã góp phần quan trọng trong việc giải quyết.
Những vấn đề mà kinh tế hộ gia đình trước đây không thể thực hiện được.
Những kết quả ban đầu này cũng là một động lực để cấp ủy, chính quyền và nhân dân trong xã.
Cùng chung tay thực hiện tốt quy hoạch tổng thể phát triển nông nghiệp tỉnh Phú Thọ.
đến năm 2020 theo tinh thần nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 18.
Đáng chú ý hơn cả, đó là việc tập trung vận động, thay đổi tư duy trong sản xuất nông nghiệp cho người nông.
Đã cho thấy một hướng đi đúng đắn của Ban Chấp hành Đảng bộ xã Tri Tiên.
Trong phần tin quốc tế, bầu cử Mỹ 2016, ứng cử viên Clinton gây ấn tượng trong cuộc tranh luận đầu tiên.
Chính phủ Colombia và Pháp ký kết thỏa thuận hòa bình lịch sử.

Phút tranh luận vào sáng nay theo giờ Việt Nam tại Đại học Hofstra ở New York.
Hai ứng cử viên Tổng thống Mỹ là bà Hillary Clinton và ông Donald Trump đã kết thúc cuộc tranh luận trực tiếp đầu tiên.
Hai bên đều tranh thủ cuộc tranh luận này để công kích các quan điểm chính sách của nhau.
Và bà Hillary đã gây được ấn tượng mạnh hơn.
Cuộc tranh luận đầu tiên giữa hai ứng cử viên gồm ba chủ đề.
Hướng đi tương lai của nước Mỹ, làm thế nào đạt thịnh vượng và đảm bảo an ninh cho đất nước.
Mở đầu, cựu Ngoại trưởng Hillary.
Đã công kích các quan điểm chính sách kinh tế của tỷ phú Trump.
Bà đặt câu hỏi liệu ông Trump sẽ đưa nền kinh tế Mỹ đi về đâu.
Khi mà các công ty thuộc quyền sở hữu của ứng cử viên này đã bốn lần tuyên bố phá sản.
Và bản thân ứng cử viên Cộng hòa không nộp thuế liên bang trong nhiều năm.
Câu hỏi trọng tâm của cuộc bầu cử này thực sự là người dân Mỹ muốn trở thành một quốc gia như thế nào?
Và tương lai nào chúng ta sẽ cùng nhau xây dựng.
Đầu tiên, chúng ta phải cùng xây dựng một nền kinh tế làm lợi cho tất cả mọi người.
Chứ không chỉ nuôi dưỡng những người giàu có nhất.
Có nghĩa là nước Mỹ cần thêm việc làm, những việc làm tốt với thu nhập tăng tiến.
Những công việc trong ngành hạ tầng, trong sản xuất nâng cao, sáng tạo và công nghệ.
Năng lượng sạch và tái chế và những doanh nghiệp nhỏ vì doanh nghiệp nhỏ tạo ra việc làm.
Nền kinh tế Mỹ cũng cần công bằng hơn, bắt đầu bằng việc tăng lương tối thiểu.
Và bảo đảm trả lương công bằng cho phụ nữ.
Đáp lại, ứng cử viên Donald Trump bày tỏ hoài nghi với những cam kết của bà Hillary.
Và yêu cầu cựu Ngoại trưởng Mỹ công khai hơn 33.000 lá thư điện tử cá nhân.
Ứng cử viên này cho rằng người lao động Mỹ đang bị cướp việc làm, giảm thu nhập.
Bởi những thỏa thuận thương mại yếu kém, trong đó có Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương.
TPP và nền kinh tế Mỹ thì đang nợ 20.000 tỷ đô la.
Tôi không hiểu sao bà Clinton, với tư cách cựu ngoại trưởng và từng tham gia vào các cuộc đàm phán thương mại.
Không giúp chúng trở nên có lợi hơn với người Mỹ.
Hiệp định mậu dịch tự do Bắc Mỹ NAFTA là một thỏa thuận tệ nhất từng được ký kết.
Các thỏa thuận thương mại đã góp phần khiến nước Mỹ nợ 20.000 tỷ đô la.
Chúng ta không thể để kéo dài tình trạng này nữa.
Liên quan tình hình an ninh của nước Mỹ, bà Clinton tuyên bố nước Mỹ phải nhanh chóng chấm dứt tình trạng phân biệt đối xử.
Và bất bình đẳng với các sắc tộc thiểu số.
Khi mà số vụ cảnh sát bắn chết người da màu tăng mạnh, tình trạng quản lý súng thiếu chặt chẽ.
Khiến số vụ xả súng ngày càng tăng.
Đáp lại, ông Trump cho rằng nước Mỹ cần phải khôi phục trật tự xã hội và luật pháp.
Vấn đề người nhập cư trái phép là nguyên nhân dẫn tới thực trạng này.
Về chính sách đối ngoại, bà Hillary đánh giá an ninh mạng là một trong những thách thức lớn nhất của Tổng thống tiếp theo của nước Mỹ.
Về phần mình, tỷ phú Trump cáo buộc trong 8 năm Tổng thống Barack Obama cầm quyền.
Nước Mỹ đã đánh mất khả năng kiểm soát với Internet và khiến lĩnh vực an ninh mạng trở nên dễ tổn thương.
Với cuộc chiến chống IS ở Syri và Iraq, bà Hillary tuyên bố nếu trở thành chủ nhân Nhà Trắng.
Bà sẽ tăng cường không kích, ngăn chặn mọi nguồn cung tài chính và chiến binh nước ngoài của IS.
Còn ứng cử viên Trump thì cho rằng chính quyền Obama đang thực thi một chính sách yếu đuối trong cuộc chiến này.
Và ông Obama cùng bà Hillary phải chịu trách nhiệm về sự hình thành của IS.
Truyền thông Mỹ cho biết cuộc tranh luận này thu hút lượng khán giả kỷ lục hơn 100 triệu người xem.
Theo kết quả thăm dò nhanh internet thực hiện ngay sau cuộc tranh luận.
Bà Hillary được đánh giá với màn trình diễn ấn tượng hơn với 54% phiếu bầu.
Trong khi ông Trump nhận được 45% số phiếu.
Rạng sáng nay theo giờ Hà Nội, Tổng thống Colombia Juan Manuel Santos và thủ lĩnh tối cao lực lượng vũ trang cách mạng Colombia FARC.
Đã ký kết thỏa thuận hòa bình, chấm dứt 52 năm xung đột ở nước này.
Tổng thống Santos đã khẳng định ý nghĩa lịch sử của bản thỏa thuận.
Đó là mở ra một giai đoạn mới, giai đoạn hòa bình ở quốc gia Nam Mỹ này.
Lễ ký được tổ chức tại thành phố Cartagena, miền Bắc Colombia.
Tổng thống Colombia Juan Manuel Santos tuyên bố nền dân chủ Colombia sẽ được củng cố với sự tham gia của FARC.
Và các hoạt động chính trị của đất nước và các bên cần phải tiếp tục nỗ lực trong tương lai để thực thi thỏa thuận đã đạt được và tái thiết đất nước.
Ông cũng kêu gọi tất cả các nhóm đối lập khác tại Colombia noi gương FARC lựa chọn giải giáp vũ khí vì nền hòa bình chung.
Hôm nay chúng ta sẽ thay những viên đạn thành các lá phiếu, thay súng ống bằng ý kiến. Đó là quyết định dũng cảm và sáng suốt nhất mà bất kỳ một nhóm đối lập nào có thể lựa chọn. Và giờ đây các bạn phải hiểu rõ lời kêu gọi của lịch sử.
Về phần mình, thủ lĩnh FARC Echeverri đã gửi lời xin lỗi chân thành với tất cả các nạn nhân của cuộc xung đột, đồng thời cam kết giải giáp vũ khí theo thỏa thuận.
Đại hội lần thứ 10 của lực lượng vũ trang cách mạng Colombia đã nhất trí phê chuẩn thỏa thuận hòa bình và đã ra chỉ thị thành lập một đảng mới để chuyển sang hoạt động chính trị.
Điều này sẽ định hình cho việc chấm dứt hoàn toàn chiến tranh và các xung đột vũ trang, hướng tới thời kỳ đấu tranh hợp pháp và cởi mở để phát triển dân chủ.
Mong rằng sẽ không còn ai nghi ngờ việc chúng tôi tiếp tục hoạt động chính trị không kèm với súng đạn. Chúng tôi sẽ chuẩn bị giải giáp vũ khí khỏi cả tâm trí và trái tim mình.
Chứng kiến buổi lễ, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon đã đánh giá cao ý nghĩa lịch sử của thỏa thuận được ký kết, đồng thời khẳng định mọi cuộc xung đột có thể được giải quyết bằng đối thoại và ngoại giao.
Ông nhấn mạnh Liên Hợp Quốc tiếp tục hỗ trợ và ủng hộ Colombia trong thực thi thỏa thuận và quá trình tái thiết đất nước. Cụ thể, phái bộ của Liên Hợp Quốc về giám sát thực thi thỏa thuận hòa bình chính thức được triển khai sau lễ ký.
tổng thư ký liên hợp quốc đã đánh giá cao ý nghĩa lịch sử của thỏa thuận lịch sử của thỏa thuận cụ thể phái bộ của liên hợp quốc về giám sát thực thi thỏa thuận hòa bình chính thức được triển khai sau lễ ký